Tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, một vụ sạt lở nghiêm trọng đã xảy ra vào đêm ngày hôm qua.
Khi một gia đình đang ngủ thì ta luy đất đá cao 7 mét đổ sập vùi lấp.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khẩn trương tiếp cận hiện trường cứu nạn cứu hộ hai nạn nhân.
Trước đó vào lúc 23 h 30 phút ngày 17 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhận được tin báo về việc một gia đình bốn người đang ngủ thì bất ngờ bị ta lui nứt vỡ đổ sập vào nhà.
Vùi lấp các thành viên thuộc địa bàn thôn Ánh Mai 1, xã Lộc Châu.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 3 đã xuất 3 xe cùng 18 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường khẩn trương thực hiện các biện pháp giải cứu nạn nhân.
Thông tin tại hiện trường, hai cháu bé nằm ngoài cùng bị tác động ít, được người dân hỗ trợ ra ngoài.
Người vợ nằm giữa bị vùi lấp hoàn toàn, may mắn sống sót nhờ một khe nhỏ.
Còn người chồng.
Nằm trong cùng đã tử vong.
Khẩn trương xác định vị trí chính xác, lực lượng công an đã triển khai ngay các thiết bị kích thủy lực.
Để chống đỡ cố định các cấu kiện, ngăn không cho đất đá tiếp tục sạt lở.
Đồng thời tổ chức công tác cứu nạn cứu hộ, ưu tiên cứu nạn nhân còn sống ra khu vực an toàn.
Sau 2 giờ đồng hồ, nạn nhân nữ đã được sơ cứu khỏi khu vực sạt lở và được chuyển đến Bệnh viện 2 Lâm Đồng cấp cứu.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày.
Đến 3 giờ sáng ngày 18 tháng 6, lực lượng cứu hộ mới tìm thấy thi thể của nạn nhân nam.
Và hiện nguyên nhân của vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.